Thu mua phế liệu bom mìn còn đọng lại sau chiến tranh.
Sự chủ quan với chính mạng sống của mình sẽ dẫn đến những hậu quả khôn lường, không thể cứu vãn.
Đây là hình ảnh của một vựa thu phế liệu ở tỉnh Quảng Trị.
Không ít người phải rùng mình sợ hãi khi nhìn cảnh bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Được chủ cơ sở thu mua như thế này.
Chẳng ai có thể lường trước được hậu quả gì sẽ xảy ra.
Hầu hết những người kinh doanh phế liệu đều không có kiến thức về bom mìn.
Chẳng may đó là những tàn dư vẫn còn ngòi nổ của chiến tranh còn sót lại.
Thì tai nạn chết người sẽ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nếu đổ lỗi cho cách nghèo để kinh doanh loại phế liệu nguy hiểm này.
Thì đó là lý do khó có thể chấp nhận được.
Theo quy định của pháp luật.
Tại khoản 4, điều 10 Nghị định 67.
Quy định rất rõ mức phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Về hành vi mua phế liệu, phế phẩm là vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ hoặc cưa, tháo bom mìn trái phép.
Tuy nhiên, dù biết nhưng nhiều cơ sở vẫn cứ phớt lờ.
Còn đây là hình ảnh của vựa thu.
Mua phế liệu nằm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngổn ngang các loại phế liệu không được phân loại.
Thắp hương thờ cúng, sinh hoạt ngay tại nơi tập kết phế liệu.
Nguy cơ cháy nổ luôn rình rập. Các cái bảng điện, đường dây dẫn điện đây đấu nối rất là sai thiết kế và có thể chạm chập bất kỳ lúc nào, gây ra là phát sinh ra cái tia lửa gây ra cháy. Hai là việc sử dụng các cái hiện tượng như là tâm linh, như là thắp hương thờ cúng ở kia là một trong những nguồn nhiệt gây ra cháy, và việc sắp xếp hàng.
Ở các khu vực này như không phân chia rõ khu vực nào là dễ cháy nổ, khu vực nào là sắt thép.
Khi mà cháy xảy ra thì khả năng lan truyền của nó rất là nhanh.
Và có thể là các bình ga ở đây sử dụng để đun nấu.
Là một trong những nguy cơ ngọn lửa trực tiếp.
Để xảy ra cháy hoặc là có thể bình ga có thể gây ra nổ.
Đấy là một trong những nguyên nhân gây ra cháy nổ tại các cơ sở như thế này.
Sau nhiều tai nạn xảy ra tại các cơ sở thu mua phế liệu.
Cơ quan chức năng đã tăng cường quản lý, kiểm tra loại hình kinh doanh này.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau.
Trong đó có sự bất hợp tác, cố tình đối phó của chủ cơ sở.
Đã gây không ít khó khăn cho các nhà chức trách.
Ở trên địa bàn như tôi nói là mang tính chất tự phát.
Từ các nơi khác đến và thường thay đổi địa điểm thường xuyên.
Cho nên công tác quản lý nhà nước gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng tiến tới là tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Và các ban ngành đoàn thể có liên quan tổ chức tập huấn.
Về nghiệp vụ phòng chống cháy nổ.
Cho các đối tượng, các chủ thể kinh doanh phế liệu ở trên địa bàn.
Phòng tránh để bảo vệ tính mạng cho chính bản thân và gia đình mình.
Là những điều mà các chủ cơ sở thu mua phế liệu cần ý thức ngay từ bây giờ.
Phân loại phế liệu rõ ràng, không sinh hoạt ngay tại nơi tập kết phế liệu.
Để đề phòng nguy cơ cháy nổ, tuyệt đối không thu mua phế liệu bom mìn.